Sau 5 năm liên tục rớt giá không ngừng, thời gian gần đây, thị trường cao su thiên nhiên đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Trong 7 tháng đầu năm 2016, giá mủ cao su thiên nhiên đã tăng mạnh.
Tuy nhiên, đây vẫn chưa hẳn là tín hiệu đáng mừng cho bà con nông dân khi thị trường còn nhiều diễn biến phức tạp, không ổn định.
Theo Hiệp hội Cao su Việt Nam VRA, giá mủ cao su tại các tỉnh Nam Bộ như Bình Phước, Bình Dương, Đồng Nai đã tăng 40%.
So với quý 4 năm 2015 đạt hơn 8.400 đồng một kg.
Tuy nhiên thì tại khu vực Tây Nguyên, giá thu mua mủ cao su lại giảm.
Bà con không còn mặn mà với loại cây nông nghiệp này.
Tây Ninh, một trong những địa phương có sản lượng cao su lớn nhất cả nước.
Thì tình trạng chặt bỏ cây cao su thay thế bằng cây trồng khác vẫn còn khá nhiều.
Bởi dù giá mủ có tăng thì vẫn không mang lại lợi nhuận nhiều cho bà con.
tuy nhiên tại khu vực tây nguyên giá thu mua mù cao su lại giảm
Người ta cũng cưa cây ta phá để ta trồng mì, trồng mía này kia vậy đó.
Vì cao su nó giá thấp quá nên vì người ta phải phá đất trồng.
Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, ước tính khối lượng xuất khẩu cao su 7 tháng đầu năm 2000.
Đạt 564 tấn, tăng 8,8 về lượng nhưng giảm 7% về giá trị so với cùng kỳ năm 2017.
Hiệp hội Cao su Việt Nam cho biết giá mủ cao su tăng một phần do yếu tố hạn hán.
Đặc biệt sau khi Thái Lan, một trong những quốc gia đứng đầu thế giới về sản xuất cao su, công bố sản lượng cao su của nước này giảm 50%.
Bên cạnh đó, ngành công nghiệp sử dụng cao su nguyên liệu là sản xuất săm lốp ô tô đang có dấu hiệu tăng mạnh, cũng góp phần kéo giá cao su tăng lên.
Tuy nhiên, sản lượng cao su thiên nhiên thế giới thì hiện vẫn ở tình trạng cung vượt cầu. Ngành cao su Việt Nam đang rất là khó khăn và cũng không phải ngành cao su Việt Nam.
Trong đó có cả là Thái Lan, Indo, Việt Nam, vân vân. Do một điều là cái giá cao su hiện nay rất thấp trên thị trường thế giới.
Năm 2011 thì giá cao su Việt Nam dao động ở mức là 5.000 và trên 5.000 đô một tấn.
Trong khi hiện nay thì giá cao su thiên nhiên Việt Nam bình quân cũng như là trên thế giới thì khoảng 1.200 hay là trên 1.200 đô.
Một chút, do nó rất là thấp so với trước đây và điều này nó gây ra rất là khó khăn cho tất cả những cái nông dân, những tiểu điền sản xuất cao su.
Trong hoàn cảnh giá dầu thô có tăng nhưng khó vượt ngưỡng 60 đô la Mỹ một thùng và những biến động bất ổn về chính trị, thì thị trường cao su thiên nhiên vẫn còn là một ẩn số.
Bà con gắn bó với cây công nghiệp này vẫn chưa thể phấn khởi dù thị trường đã có chút khởi sắc.